Vụ hè thu năm nay, toàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 24.000 hecta lúa.
Hiện nay lúa trên các cánh đồng ở tỉnh Quảng Trị đang trong giai đoạn đẻ nhánh.
Nhưng đã có nhiều hectare bị nhiễm dày dương tính với bệnh lùn sọc đen.
Để tránh nguy cơ lan rộng của bệnh lùn sọc đen.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Vụ hè thu năm trước, hơn 550 hectare lúa của tổ hợp tác Hà Thanh.
Xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị bị nhiễm bệnh lùn sọc đen và mất trắng.
Bước vào vụ hè thu năm 2018, trên đồng ruộng của tổ hợp tác có hơn 500 hecta lúa bị nhiễm rầy lưng trắng. Triển khai vụ hè thu này thì chúng tôi đã triển khai là vừa rồi là cày ải và bón vôi. Sau đó là hạt giống có sự hỗ trợ của huyện là xử lý hạt giống. Sợ phát bùng dịch phát ra lùn sọc đen là giống năm ngoái thì hiện giờ chúng tôi đã triển khai bà con để ra bơm đồng loạt trên khắp tổng.
Diện tích của hợp tác xã. Vụ hè thu năm 2017, lúa của huyện Gio Linh bị nhiễm bệnh lùn sọc đen hơn 850 hectare.
Lớn nhất tỉnh Quảng Trị.
Vụ hè thu năm nay, toàn huyện đã có hơn 600 hectare bị nhiễm rầy lưng trắng. Trước mắt thì huyện sẽ là chỉ đạo các đơn vị là phun thuốc và huyện sẽ hỗ trợ một cái phần.
Kinh phí khoảng tối đa khoảng 50% để cho các địa phương trước mắt để là tập trung xử lý các cái điểm mà xảy ra cái dịch bệnh này.
Hiện nay rầy lưng trắng đã phát triển trên diện tích hơn 1.000 hectare lúa ở cánh đồng.
Thuộc các huyện Gio Linh, Vĩnh Linh và Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã đem 500 mẫu dày lưng trắng đi xét nghiệm.
Kết quả đã có nhiều mẫu dương tính với bệnh lùn sọc đen. Để tập trung các cái giải pháp hiệu quả nhất để mà ngăn ngừa là dịch lùn sọc đen thì bây giờ là bao vây và theo dõi rầy cũng như là tiêu diệt rầy ở những cái vùng có mật độ cao. Với cái phương châm là không có rầy lưng trắng thì sẽ không có bệnh lùn sọc đen. Đối với người nông dân thì tích cực chăm sóc cây lúa, sử dụng các cái loại phân bón lá, chế phẩm sinh học để giúp cây lúa tăng.
Thời tiết ở tỉnh Quảng Trị hiện đang trong giai đoạn nắng nóng kéo dài.
Tuy nhiên vẫn có mưa đan sen nên càng dễ cho rầy lưng trắng phát triển.
Vì vậy rất cần các ngành chức năng và người dân tập trung huy động nhân lực.
Phương tiện, tiến hành phun thuốc đồng loạt và áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Đặc biệt, người dân cần tập trung thường xuyên thăm đồng để phát hiện rầy.
Và có biện pháp diệt trừ tận gốc.
Tránh lây lan thành dịch trên diện rộng.